Lại rộn ràng những âm thanh làm phỗng đất, món đồ chơi thân thuộc gắn liền với tuổi thơ của biết bao thế hệ người Việt.
Đó chính là gia đình của nghệ nhân Phùng Đình Giáp.
lại rộn ràng những âm thanh làm phẫu đất món đồ chơi thân thuộc gắn liền với tuổi thơ của biết bao thế hệ người việt
Mà đã trở thành một phần tâm hồn, một phần máu thịt trong ông.
Trong ký ức của ông Giáp, phỗng đất từng là món đồ chơi yêu thích của lũ trẻ con thôn quê.
Mỗi độ trăng rằm tháng 8, bên cạnh mâm ngũ quả, ông tiến sĩ, đèn ông sao, nhiều gia đình ở một số tỉnh phía Bắc thường bày một bộ phỗng đất.
Nữa không có. Để làm được phỗng đất phải trải qua rất nhiều công đoạn cầu kỳ phức tạp.
Tuy mang hình dáng đơn giản, nhưng hành trình từ hòn đất trở thành ông phỗng đòi hỏi sự công phu, tỉ mỉ.
Theo lời ông Giáp, đất dùng để làm phỗng phải là đất thó, hay còn gọi là đất sét, được đào sâu dưới lòng đất, mang về phơi khô rồi giã nhỏ.

Đất thó được trộn với nhau bằng tay, đến khi hòa quyện tới độ dẻo, mịn, không dính tay thì đạt yêu cầu.
Tùy theo thời tiết và kích cỡ mà khi nặn xong, tượng phỗng sẽ được đem phơi nắng từ 3 đến 5 ngày và hoàn toàn tránh nước.
Do tính đặc trưng của đất thó, tượng phỗng không thể làm khô bằng phương pháp nung hay sấy ở nhiệt độ cao.
Tuy vậy, phỗng đất vẫn có độ cứng và bền nhất định.
Khi đã khô, tượng.
Phỗng được phủ một lớp hồ trắng.
Đó là hỗn hợp của hồ điệp trắng và hồ nếp pha với nước theo tỷ lệ chuẩn.
Lớp hồ này sẽ giúp cho tượng phỗng đất thêm bóng và đẹp mắt hơn.
Công đoạn cuối cùng là vẽ màu.
Tông màu chủ đạo để tô cho phỗng là đỏ, vàng, xanh, đen.
Đây là những gam màu truyền thống.
Khi vẽ lên sẽ tạo cảm giác thân thuộc, gắn bó.
Phỗng đất có bề ngoài đơn giản nhưng đòi hỏi người thợ phải có kỹ thuật nặn tinh xảo và cầu kỳ.
Không có quá nhiều chi tiết phức tạp mà toát lên vẻ dân dã, thanh thoát, mang đậm hồn cốt của làng quê Việt Nam xưa.
Từ xa xưa, ông cha ta đã gửi gắm điều hay, ý đẹp, những giá trị văn hóa truyền thống lâu đời vào phẫu đất.
Để dạy dỗ, nhắc nhở con cháu về lối sống và đạo lý làm người. Phải nhớ lời ông dặn những cái nhân vật.
Dù cho cuộc sống hiện đại và phát triển thì đâu đó phỗng đất vẫn luôn là thứ đồ chơi gần gũi, thân thuộc không thể lãng quên.
Cháu rất thích nghề ông làm, mỗi lần ông làm cháu thường lên và học theo.
Sau này cháu muốn làm nghề để phát triển nghề truyền thống của ông cha để lại.
Trong không gian yên bình của mảnh đất Kinh Bắc, ông Giáp vẫn cặm cụi với những tượng phỗng bằng đất thó.
Với ông thì việc làm phỗng đất đã gắn liền với cả cuộc đời.
Dù không đem lại kinh tế thì ông cùng gia đình vẫn làm với mong muốn duy trì những nét truyền thống cho con cháu đời sau.
Bên cạnh bộ phỗng truyền thống, ông Giáp còn sáng tạo thêm những hình dáng phỗng khác nhau để có thể mang phỗng đất hòa nhập hơn, gần gũi hơn với cuộc sống hiện đại.
Những bộ phỗng như bộ 12 con giáp, con cua, máy bay, búp bê mang lại sự mới mẻ, lạ mắt, đáp ứng được nhu cầu và thị hiếu của thiếu nhi ngày nay.
Canh cánh nghề cổ truyền của cha ông, ông Giáp vẫn quyết tâm bám nghề. Trong suốt hành trình giữ nghề truyền thống, ông luôn nhận được sự ủng hộ của cả gia đình. Thấy ông ở nhà.
tại vì mỗi năm chúng tôi mở ra bán chỉ có một năm thôi một năm một lần thôi

canh cánh nghề cổ truyền của cha ông ông giáp vẫn quyết tâm bám nghề
Sự ra nếu cũng có những nơi có khi là lơ đễnh đi thì là mất. Nhưng nếu tất cả.